Tại ấp Rạch Chanh, xã Lợi Bình Nhơn, thành phố Tân An, tỉnh Long An đã xảy ra một vụ sạt lở nghiêm trọng.
Làm 8 căn nhà của người dân bị rạn nứt và chìm xuống sông.
Nhận được tin báo, chính quyền địa phương đã đến hỗ trợ, tổ chức di rời phần tài sản còn lại giúp người dân ổn định cuộc sống.
Ghi nhận tại hiện trường vụ sạt lở, toàn bộ phần nhà bếp, nhà ăn, công trình phụ của 4 hộ dân.
Bên bờ sông Vàm Cỏ Tây bị sạt lở hoàn toàn, nhiều tài sản bị cuốn xuống sông.
Hơn 250 mét vuông đất sụt xuống sông, tổng tài sản thiệt hại lên đến hàng trăm triệu đồng.
Tại khu vực sạt lở đang có dấu hiệu rạn nứt tiếp tục sụt lún, bà con đã di rời tài sản ra khỏi khu vực sạt lở.
Tuy nhiên, quanh khu vực sạt lở hiện còn hơn 30 hộ dân sinh sống, nhà sát bờ sông Vàm Cỏ Tây.
Tính mạng và tài sản của người dân có nguy cơ bị bà Thủy cuốn trôi bất cứ lúc nào.